Theo Bộ Y tế cho biết, lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19, một số đối tượng đã cố tình tìm cách đưa vào thị trường Việt Nam nhiều mặt hàng có liên quan đến phòng chống dịch COVID-19 không rõ nguồn gốc, xuất xứ và không đảm bảo chất lượng như là bộ đồ bảo hộ chống dịch, khẩu trang y tế, thuốc điều trị COVID-19, máy tạo oxy, kit xét nghiệm COVID-19, nước sát khuẩn, găng tay y tế đã qua sử dụng.
Và Bộ Y tế đề nghị Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố, các đơn vị trực thuộc Bộ Y tế chỉ đạo triển khai thực hiện một số nội dung công việc sau. Cường công tác tuyên truyền.